Thưa quý vị, hiện dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố vẫn khá thận trọng khi mở lại các chợ truyền thống.
Với việc giới hạn số lượng tiểu thương cùng với những quy định chặt chẽ về phòng chống dịch.
Thế nhưng trong khi đó thì chợ tự phát lại tràn lan, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn phòng dịch.
Chợ tự phát ngay cạnh chợ truyền thống Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Hàng chục người bán với đa dạng các mặt hàng bay ở vỉa hè hoặc có thể ngay tại lòng đường.
Thực trạng này xảy ra khá phổ biến tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trước đây là chị đi làm công nhân.
Nhưng mà bây giờ là dịch này nó kéo dài cái rồi nó giảm bớt đó, giảm bớt biên chế rồi nó cho nghỉ bớt.
Thế chị cũng đi bán thôi chứ.
Vào chợ truyền thống thì phải có thẻ, nhưng mà quên thẻ thì mình tạt ra ngoài mua cho nó tiện.
Nhu cầu của người bán và sự tiện lợi của người mua.
Chợ tự phát bởi vậy hoạt động khá sôi nổi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn phòng dịch.
Các cái biện pháp phòng chống dịch là không đảm bảo.
Trong đó đặc biệt là cái việc thực hiện cái quy định 5K của Bộ Y tế.
Rồi có cái thông tin dịch tễ của những người mà đến mua thì không thể kiểm soát được.
Trong khi đó, tại các chợ truyền thống, biện pháp phòng dịch được triển khai khá chặt chẽ.
Với việc kiểm soát người ra vào chợ bằng mã QR code.
Tiểu thương giới hạn không quá 50%, bố trí bán hàng theo ngày chẵn lẻ.
Các gian hàng có tấm chắn ngăn cách người bán và người mua, nhưng lại rất vắng khách.
Hồi nó đi 10 người chưa được một.
Đó, con cũng thấy là con quan sát thấy.
Chợ trừ mấy hồi là đông lắm nhưng bây giờ là thưa thưa lâu lâu với một người.
Để xử lý tình trạng chợ tự phát, các địa phương cũng đã tích cực ra quân.
Kiểm tra, nhắc nhở và ra các mức xử phạt.
Tuy nhiên vấn đề này gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn trong vấn đề xử lý này thì đối với các trường hợp bán hàng rong.
Bán hàng tự phát này thì cơ bản là nhỏ lẻ.
Họ cũng cơ động sử dụng những xe máy chạy xung quanh thuyền.
Đặc biệt là khu vực xung quanh chợ Nại Hiên Đông.
Và khi có lực lượng thì họ lại lên xe bỏ chạy.
Còn khi lực lượng rút đi thì họ lại quay trở lại.
Và người dân đi chợ thì cũng tranh thủ những cái khoảng thời gian đó.
Để họ mua những cái đồ thiết yếu của mình.
Chợ tự phát hình thành bởi nhu cầu mưu sinh của rất nhiều người dân.
Nhất là khi mà dịch bệnh đã tác động rất lớn, khiến cuộc sống của người lao động gặp khó khăn.
Rất nhiều trong số những người bán này đã bị thất nghiệp trước đó.
Tuy nhiên, thành quả chống dịch là nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Trong đó yếu tố then chốt là ý thức của mỗi một người dân.
Khi các chợ tự phát không có sự kiểm soát vẫn còn tồn tại.
Trong bối cảnh.
Những nguy cơ dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn.
Thì khó có ai biết được những hệ quả có thể xảy ra.